Thưa quý vị, cứ đến dịp cuối năm thì tình trạng buôn bán các loại động vật hoang dã quý hiếm lại ngày càng gia tăng.
Có rất nhiều mục đích khác nhau như là làm quà biếu, làm thú cưng, thậm chí là làm nhậu hoặc là làm thuốc.
Mới đây, đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội vừa triệt phá một đường dây.
Chuyên buôn bán các loại rùa trong sách đỏ sang bên kia biên giới.
Bất ngờ kiểm tra một chiếc xe tải đang dừng đỗ trên địa bàn phường Phú Diễn.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm phát hiện bên trong thùng xe có hàng chục cá thể rùa.
Thuộc các loại rùa trung bộ, rùa đầu to, rùa hộp trán vàng.
Đây đều là các loại động vật nguy cấp nằm trong sách đỏ, được vận chuyển từ các tỉnh miền Trung ra Hà Nội để tiêu thụ.
Đã có nhiều năm buôn bán rùa phóng sinh, nhận thấy các loại rùa quý hiếm được một số đối tượng săn lùng với giá cao.
Cô gái này đã thu gom số lượng lớn và tự áp tải số rùa này đi bán kiếm lời.
Người ta bảo là sẽ chuyển cọc cho em, rồi bảo em cầm ra Hà Nội để bán cho người ta.
Nếu như em bán trót lọt số rùa này, em sẽ nhận được 120 triệu.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng tiến hành xác minh thêm một số địa điểm có liên quan đến đường dây mua bán động vật hoang dã này.
Thu giữ tổng cộng 90 cá thể rùa.
Ngay trong ngày hôm qua.
Toàn bộ các cá thể rùa này đã được Viện Sinh thái giám định và kết luận tất cả đều thuộc nhóm 1B, nguy cấp, quý hiếm.
Các cá thể rùa này thì thường tập trung sống chủ yếu ở các vùng miền núi tại Quảng Nam và một số tỉnh phía Tây Bắc.
Thì hiện tại là rất là quý hiếm, lợi dụng cái việc dịch bệnh để buôn bán sang Trung Quốc để thực hiện các cái việc kiếm lời.
Ngay trong ngày hôm nay, toàn bộ các cá thể rùa quý hiếm đã được cơ quan công an bàn giao cho Trung tâm Cứu hộ Động vật Hoang dã tại Sóc Sơn.
Sau khi kiểm tra tình hình sức khỏe sẽ được thả về môi trường tự nhiên phù hợp, đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng buôn bán động vật hoang dã để tiếp tục điều tra mở rộng.